Ngày 10 tháng 2, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đến làm việc tại tỉnh Vĩnh Long về công tác phòng chống ứng phó khô hạn xâm nhập mặn.
Theo dự báo, trong thời gian cao điểm của khô hạn, mặn xâm nhập vào tháng 3, tháng 4 tới, toàn tỉnh sẽ có hơn 83.900 ha đất sản xuất nông nghiệp bị ảnh hưởng.
Chín nhà máy nước sẽ bị nhiễm mặn và hơn 215.900 hộ dân không có nước ngọt sử dụng.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Vĩnh Long cần rà soát lại toàn bộ các kịch bản chương trình năm nay để tiếp tục có chương trình ứng phó.
Trên cơ sở đó, ngành nông nghiệp các ngành liên quan tham mưu cho tỉnh điều chỉnh tái cơ cấu nông nghiệp tổng thể, cục diện sản xuất phù hợp để biến cái thách thức thành cơ hội thích ứng một cách chủ động.
Ngay sau buổi làm việc, đoàn đã có chuyến thực tế khảo sát các trà lúa và công trình ứng phó hạn mặn trên địa bàn huyện Vũng Liêm của tỉnh Vĩnh Long. Trước đó, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã đến kiểm tra công tác phòng chống hạn mặn tại tỉnh Sóc Trăng.